Chiều 8 tháng 8, Bộ Thông tin và Truyền thông, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam cũng đã tổ chức lễ phát hành bộ tem bưu chính đặc biệt kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN.
Nhằm tăng cường hợp tác trong lĩnh vực tem bưu chính, góp phần nâng cao nhận thức về văn hóa, lịch sử và đời sống của cộng đồng.
Các nước thành viên ASEAN đã nhất trí 2 năm một lần, bắt đầu từ năm 2017, cùng phát hành một loại tem mới, tem ASEAN.
Thể hiện về một chủ đề chung do các nước thành viên đề xuất và lựa chọn.
Đồng thời, trên mẫu tem của các nước ASEAN sẽ có logo ASEAN Post cùng với hình ảnh đặc trưng của quốc gia mình.
Chủ đề tem ASEAN năm 2017 là Quốc Hoa. Bộ tem của Việt Nam do họa sĩ Tô Minh Trang, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam thiết kế.
Thể hiện hình ảnh hoa sen hồng được coi là quốc hoa Việt Nam trên nền hình trống đồng và logo ASEAN Post ở phía trên.
Việc phát hành tem ASEAN thể hiện bước tiến mới trong quan hệ hợp tác giữa các nước ASEAN vì một cộng đồng hòa bình, ổn định, thịnh vượng và ngày càng phát triển.